Đã hơn 2 năm trôi qua, cánh đồng của hai thôn Pác Cộp và Nà Mền, xã Yên Thượng, huyện Trợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Không thể canh tác được vì đất đá vùi lấp, người dân không có việc làm, đời sống vô cùng khó khăn.
Nguyên nhân của tình trạng này là do gần 2 năm trước, quốc lộ 3B ở phía trên sạt lở, vùi mất ruộng của nhân dân.
Tuy vậy, việc khắc phục rất chậm trễ, làm cho đời sống nhân dân càng khó khăn hơn.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Gia đình anh Lô Văn Nhung ở thôn Nà Mền có 4 khẩu, từ trước tới nay trông chờ vào hơn 1.000 m2 đất cấy lúa ở cánh đồng Nà Mền.
Vậy nhưng trận lũ cuối tháng 7 đầu tháng 8 năm 2015 làm cho khối lượng đất đá rất lớn trên quốc lộ 3B.
Và sườn núi ở phía trên sạt lở tràn xuống, vùi lấp toàn bộ ruộng cây lúa, không thể canh tác được.
Thời gian vừa qua, các đơn vị và cơ quan chức năng đã khắc phục một phần hậu quả sạt lở ở đây.
Như hỗ trợ nhân dân về lương thực năm 2015, khôi phục lại những diện tích bị vùi lấp nhẹ, cấp thùng đựng nước sinh hoạt.
Tuy nhiên, việc hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả sạt lở thiên tai thời gian qua chỉ là trước mắt mang tính tình thế.